Trung thu năm nay, nhiều người tiêu dùng đã chọn những món đồ chơi truyền thống hơn là hàng ngoại nhập bởi sự an toàn.
Tuy nhiên, nhiều món đồ chơi trung thu không rõ nguồn gốc, chưa được chứng nhận hợp chuẩn tràn lan trên thị trường.
Cũng đặt ra nhiều lo ngại về tác động tiêu cực đối với trẻ nhỏ.
Nhiều mặt hàng đồ chơi trung thu, đặc biệt là các loại đồ chơi từ nhựa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Với giá thành rẻ vẫn được bày bán công khai tại các cửa hàng trên phố Hàng Mã.
Cửa hàng ở đây thì đồ truyền thống là chủ yếu, còn đồ của Trung Quốc thì cũng ít thôi, không có nhiều.
Thời bây giờ thì nó lại nhiều đồ chơi nhựa, tôi thì tôi cứ muốn là mua những các cái đồ chơi thời xưa cho các cháu.
Tò he hay là đèn ông sao ông sư để cho các cháu nó chơi thôi.
Tôi lại không thích mua cái đồ chơi bằng nhựa, đâm ra là cứ sợ các cháu nó.
Ấy đâm ra ảnh hưởng đến các cháu, đâm ra là cũng không mua.
Hàng loạt đồ chơi bằng nhựa có màu sắc bắt.
Thu hút trẻ nhỏ.
Các loại đồ chơi như búp bê, đèn lồng, kiếm, súng, xếp hình.
Bày bán tràn lan, không rõ xuất xứ nhưng lại có giá rẻ hơn hàng Việt.
Em nghĩ là nên dùng đồ chơi bằng giấy bởi vì nhựa thì hại môi trường với cả lâu tiêu hủy hơn.
Đồ chơi càng ngày càng bị nhựa hóa thì em cũng thấy nó hơi là lạ.
Tại vì Trung thu mà thì nó bị nhựa hóa thì nó em thấy nó không là.
Cũng không thích cho lắm.
Tại vì đồ bây giờ cũng đang có cái.
Nó là tẩy chay đồ nhựa mà, nên là cũng nên hạn chế cái việc đấy một chút.
Trong khi thị trường đồ chơi trẻ em còn đang nhốn nháo.
Thì giải pháp tối ưu vẫn là các bậc phụ huynh cần lưu ý chọn mua đồ chơi cho trẻ.
Hoặc hướng các con chọn lựa đồ chơi mang tính giáo dục.
Để có một Tết Trung thu vui vẻ và an toàn.